Giá trị giao dịch bình quân trên thị trường trái phiếu từ đầu năm đến nay đạt 5.660 tỷ đồng trên một phiên, gấp 1,52 lần so với giá trị bình quân cả năm 2015 và chiếm trên 65% giá trị giao dịch toàn thị trường chứng khoán Việt Nam, bao gồm cả cổ phiếu và trái phiếu niêm yết.
Điểm khác biệt của thị trường trái phiếu chính phủ từ đầu năm đến nay là ở việc trái phiếu kỳ hạn dài 10 năm, 20 năm, 30 năm đều thu hút được người mua.
Khi đưa ra đấu giá tại Sở Giao dịch Hà Nội HNX, chủ thể mua trái phiếu ngày càng đa dạng hơn.
Trước đây 80% lượng trái phiếu được mua bởi các ngân hàng thương mại, nhưng hiện nay tỷ lệ này chỉ còn 60%.
Lượng nhà đầu tư mới tham gia đến từ các công ty bảo hiểm, một số quỹ đầu tư và cả nhà đầu tư nước ngoài.
Hãng hàng không Vietjet vừa công bố kế hoạch mở thêm hai đường bay quốc tế từ Hải Phòng đi Seoul, Hàn Quốc và Bangkok, Thái Lan, nâng tổng số đường bay nội địa và quốc tế của hãng từ sân bay Cát Bi lên 9 đường.
Đường bay Hải Phòng Seoul khai thác từ thứ hai, thứ tư, thứ năm và chủ nhật hàng tuần từ ngày 12 tháng 12 năm 2016.
Thời gian bay mỗi chặng khoảng 5 giờ.
Chuyến bay khởi hành từ Hải Phòng lúc 23 giờ 45 phút và đến Seoul lúc 6 giờ giờ địa phương.
Chiều ngược lại khởi hành lúc 7 giờ 15 phút giờ địa phương từ Seoul tới Hải Phòng vào lúc 10 giờ 40.
Đường bay Hải Phòng Bangkok được khai thác khứ hồi vào thứ hai, thứ tư, thứ sáu và chủ nhật hàng tuần kể từ ngày 9 tháng 11 năm 2016.
Thời gian bay mỗi chặng khoảng 1 giờ 50 phút.
Chuyến bay sẽ khởi hành từ Hải Phòng lúc 18 h 5 và đến Bangkok lúc 19 h 55 theo giờ địa phương.
Chiều ngược lại khởi hành từ Bangkok lúc 15 giờ 20 phút giờ địa phương và tới Hải Phòng lúc 15 giờ 10 phút.
Tỷ đồng là số tiền mà các thuê bao di động của Viettel, Mobifone, Vinaphone, Vietnam Mobile đã bị công ty Sam Media có trụ sở ở Hồng Kông chiếm đoạt trái phép.
Đó là thông tin do Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội công bố mới đây.
Theo đó, cách thức của công ty Sam Media Limited là gửi tin nhắn đến điện thoại và người dùng khi mở ra đọc.
Sẽ tự đăng ký sử dụng hoặc vô ý gửi lại tin nhắn đăng ký để tham gia các chương trình dự đoán có thưởng.
Sau khi trả lời các tin nhắn này, người dùng sẽ bị trừ tiền đều đặn hàng tuần, hàng tháng mà không hề biết.
Từ tháng 1 năm 2013 đến tháng 3 năm 2016, có đến 93.735 khách hàng của bốn nhà mạng viễn thông Viettel, Mobifone, Vinaphone và Vietnam Mobile đã liên tục bị trừ tiền trong tài khoản.
Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính công ty Samedia về hai hành vi sai phạm với tổng số tiền phạt là 55 triệu đồng.
Tuy nhiên, một số chuyên gia luật cho rằng hành vi này có dấu hiệu lừa đảo và số tiền phạt 55 triệu đồng là quá nhẹ, không có tác dụng răn đe.
Nề đối với nhiều người dân, nhiều làng quê trên khắp các tỉnh thành.
Bên cạnh đó, xuất hiện thêm nhiều hình thức biến tướng của hoạt động kinh doanh đa cấp bất chính thông qua trang điện tử.
Với trang chủ đặt tại nước ngoài, khiến cho việc quản lý của cơ quan chức năng gặp rất nhiều khó khăn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là những hình ảnh về công ty Liên kết Việt.
Những bài diễn thuyết hùng hồn.
bài diễn thuyết việt của chúng tôi thì nằm trong tổng đảng sản xuất liên kết việt

công ty liên kết việt người đã mang liên kết việt đến cho hồ nhà
Việt, người đã mang tên Đất Việt đến cho mọi nhà, mang cơ hội đến cho mọi nhà, chính là Chủ tịch Hội đồng Quản trị, ông Lê Sơn Hà Giang.
Những sự kiện hoành tráng.
Với những lời giới thiệu đó, họ đã thu được từ người dân gần 2.000 tỷ đồng.
Dù số hàng hóa họ nhập về bán chỉ có giá 6,1 tỷ đồng.
Và khi hệ thống bị vỡ, 45.000 người từ 21 tỉnh thành mất trắng số tiền đã nộp.
Chính xác là 1.900 tỷ đồng.
Điều đáng nói là trong sự việc.
Này, các cơ quan chức năng chỉ vào cuộc khi sự việc vỡ lở và người dân đã mất tiền.
Đó chỉ là một trong số rất nhiều vụ việc liên quan tới hoạt động bán hàng đa cấp bất chính.
Bị phanh phui trong thời gian qua.
Theo thống kê của Bộ Công Thương, cho tới nay cả nước có 50 doanh nghiệp bán hàng đa cấp.
Nhưng chỉ trong 6 tháng đầu năm, kiểm tra 48 doanh nghiệp đa cấp.
Thì có tới 26 đơn vị có dấu hiệu vi phạm pháp luật và bị phạt với số tiền 4,5 tỷ đồng.
Tính chung từ năm 2015 đến nay.
Cục Quản lý thị trường đã kiểm tra, xử lý 353 vụ liên quan đến doanh nghiệp đa cấp.
Với số tiền phạt lên tới hàng chục tỷ đồng.
9 công ty đa cấp đã bị rút giấy phép.
Nhưng chừng đó chưa đủ để bảo đảm môi trường kinh doanh đa cấp đã hoàn toàn lành mạnh.
Bên cạnh các hình thức đa cấp truyền thống.
Hiện tại còn xuất hiện thêm những hình thức đa cấp biến tướng.
Như mạng cho nhận tài chính, mạng kinh doanh tiền ảo với những trang chủ đặt tại nước ngoài.
Nhận đổi tiền thật thành tiền ảo để đầu tư.
Vào những dự án ở nước ngoài mà không ai có thể kiểm chứng.
Vẫn là những sự kiện hào nhoáng, thậm chí có yếu tố nước ngoài.
Những lời hứa hẹn siêu lợi nhuận.
Chỉ trong một thời gian ngắn, những sàn cho nhận tiền này đã thu hút một lượng lớn người chơi.
Cùng với đó là số tiền thật được người chơi đổ vào để đổi lấy tiền ảo.
Và cũng rất nhanh chóng, những sàn này bị đánh sập, khiến người chơi trở thành trắng tay.
Có thể kể đến những sàn cho nhận rất lớn.
Có hàng nghìn người đóng tiền đã bị đánh sập trong vài tháng trở lại đây.
Như AMT Việt Nam, BXP Global, Street Global Green, GSM.
Khi người chơi tìm đến những người có liên hệ mật thiết với các sàn này để đòi lại tiền.
Những người này thản nhiên chối bỏ mọi trách nhiệm.
Và cuối cùng, phần thiệt hại thuộc về người tham gia.
Những người nhẹ dạ cả tin vào những lời giới thiệu, lời hứa siêu lợi nhuận.
Tôi đã vay mượn và đầu tư vào đó mỗi ngày một nhiều hơn.
Và khi nó ra tiền rồi thì tôi lại không rút về.
Tôi bảo nếu mà nó cứ nhiều như này mình rút làm gì nhỉ?
Thế xong tôi lại tái đầu tư hoặc là tôi mở những cái mã to hơn.
Một cái lợi nhuận đủ lớn rồi.
Thì có thể chính những cái người mà xây dựng ra cái tiền ảo đấy.
Sẽ cố tình tạo ra những sự cố để làm giảm mất cái giá trị của tiền này đi.
Lúc đó chính những nhà đầu tư cuối cùng.
Nhà đầu tư mà chưa kịp rút vốn ra sẽ chịu cái ảnh hưởng.
Ở góc độ quản lý nhà nước.
Theo ông Trịnh Anh Tuấn, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Cạnh tranh, Bộ Công Thương.
Mặc dù Nghị định số 42 2014 NDCP.
Về quản lý hoạt động bán hàng đa cấp trên lãnh thổ Việt Nam.
Có hiệu lực thi hành từ cách đây hơn 2 năm.
Nhưng tới nay đã bộc lộ nhiều bất cập.
Vì vậy, Bộ Công Thương đang xây dựng Nghị định 42 sửa đổi.
Nhằm siết chặt quản lý hoạt động kinh doanh đa cấp.
Như đã đề cập ở phóng sự vừa rồi.
Bộ Công Thương đang soạn thảo Nghị định 42 sửa đổi.
Nhằm hoàn thiện khuôn khổ pháp lý quản lý hoạt động bán hàng đa cấp.
Phóng viên Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi.
Với luật sư Phạm Thanh Bình, giám đốc công ty luật Bảo Ngọc.
Để tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Dành thời gian tham gia trao đổi với truyền hình Nhân dân. Thưa ông, thời gian qua đã xảy ra hàng loạt vụ việc kinh doanh đa cấp bất chính khiến hàng ngàn người dân bị mất tiền. Vậy thì dưới con mắt của một luật sư thì làm sao để nhận diện được hành vi kinh doanh đa cấp bất chính? Thứ nhất, tức là cái doanh nghiệp này buộc cái người mua hàng
thưa ông thời gian qua đã xảy ra hàng loạt

thì làm sao để nhận hiện được hành vi kinh doanh đa cấp bất chính
Trả thưởng cho những người tham gia bán hàng đa cấp.
Chủ yếu là lấy từ cái nguồn tiền lôi kéo những cái người khác tham gia vào mạng lưới.
Thứ tư là không giới thiệu đầy đủ.
Về những cái chức năng của những cái hàng hóa đem bán.
Và những cái hàng hóa này thường là những hàng hóa không có giá trị.
Và khó tìm kiếm ở trên thị trường để so sánh kiểm chứng giá.
Một cái dấu hiệu nữa là cũng có thể nhận biết.
Là một doanh nghiệp bán hàng đa cấp bất chính ở cái chỗ.
Tức là họ không đưa ra được những cái thông tin.
Chính thức, chính xác về những cái lợi nhuận.
Mà cái người tham gia bán hàng đa cấp được hưởng.
Vậy thì liệu có những cái lỗ hổng trong các quy định pháp luật về kinh doanh đa cấp?
Dẫn đến việc nhiều công ty đa cấp lách luật.
Và thực hiện cái việc bán hàng đa cấp bất chính không?
Luật đã có thì có nhiều cái nội dung còn chưa đề cập đến.
Thậm chí là có những cái lĩnh vực mà chúng ta chưa có một cái sự quy định cụ thể chặt chẽ.
Tôi nói ví dụ như là cái vấn đề đào tạo.
Hoặc là vấn đề lôi kéo.
Tuyên truyền vận động cái người mua hàng tham gia mạng lưới bán hàng đa cấp.
Thì một số mặt hàng kinh doanh đa cấp hiện nay.
Họ hiểu là khi họ được cấp cái giấy phép.
Là họ mặc nhiên họ có cái quyền tổ chức các cuộc hội thảo.
Lôi kéo cái người tham gia vào mạng lưới của mình.
Trong khi đó luật người ta quy định rằng khi anh muốn tổ chức cái hội thảo này.
Thì anh phải báo cáo với Sở Công Thương.
Chính là những cái quy định nó chưa rõ ràng như thế.
Nó còn thiếu như thế cho nên dẫn đến là các doanh nghiệp bán hàng đa cấp.
Là người ta lợi dụng người ta.
Làm những cái việc mà chúng ta vẫn gọi là những việc làm trái pháp luật.
Trong hầu hết các trường hợp bị thiệt hại đó.
Cơ quan chức năng thường vào cuộc rất chậm, chỉ sau khi báo chí truyền thông phát hiện.
Vậy thì theo ông, phải chăng cái việc phối hợp quản lý giữa các cơ quan chức năng?
Vẫn còn rất là bất cập.
Cái căn bệnh về vấn đề hậu kiểm bị buông lỏng.
Nó là một cái căn bệnh chung.
Mà không riêng đối với cái lĩnh vực kiểm soát cái việc bán hàng đa cấp.
Và thông thường mà nói thì những cái việc vào cuộc này.
Nó cũng thiếu một cái sự chặt chẽ, thiếu sự đồng bộ.
Chúng tôi cho rằng là một cái lỗ hổng.
Trong cái việc phối kết hợp giữa các cơ quan có thẩm quyền mà cần phải sớm khắc phục.
Trong 6 tháng đầu năm 2016, các cơ quan chức năng kiểm tra 48 doanh nghiệp kinh doanh đa cấp.
Thì có tới 26 doanh nghiệp vi phạm.
Tuy nhiên thì tổng số tiền phạt chỉ là 4,5 tỷ đồng.
Trong khi đó, nhiều người tham gia các hệ thống đa cấp đã bị mất số tiền rất lớn.
Thậm chí có người mất tới hàng chục tỷ đồng.
Vậy phải chăng là cái chế tài xử phạt đối với các vi phạm về kinh doanh đa cấp?
Là quá thấp và không có đủ tính răn đe, thưa ông?
Hiện nay á, cái việc mà xử lý bán hàng đa cấp bất chính.
Được áp dụng theo cái quy định tại điều 92 Nghị định 124 năm 2015.
Thế thì theo cái mức quy định tại cái điều 92 này.
Thì mức hình phạt xử phạt về mặt hành chính cao nhất, phạt tiền.
Là cũng chỉ lên đến 50 triệu đồng.
Thế do đó rõ ràng là ở đây là cái việc.
Mà cái chế tài hành chính đối với cái người có hành vi bán hàng đa cấp.
Là chưa phù hợp.

Thì hiện nay trong cái bộ luật hiện hành của chúng ta.
Và cũng như là cái bộ luật hình sự 2015 sắp tới đây ấy.
Mà hiện nay Quốc hội đang tạm dừng cái việc mà thi hành để chỉnh sửa lại.
Là cũng chưa có cái điều luật cụ thể.
Quy định về cái hành vi bán hàng đa cấp bất chính.
Thế do đó là nó dẫn đến cái tình trạng là.
Những người bán hàng đa cấp bất chính.
Vẫn cứ lợi dụng những cái khe hở, những cái thiếu sót của pháp luật.
Để làm những hành vi trái pháp luật.
Và gây thiệt hại đến quyền.
Và lợi ích hợp pháp của người tiêu dùng.
Hiện tại thì Bộ Công Thương đang sửa đổi cái nghị định số.
42 để nhằm hoàn thiện khuôn khổ cái pháp lý quản lý hoạt động bán hàng đa cấp.
Vậy thì theo ông cần sửa đổi theo hướng nào?
Và bổ sung những quy định gì để có thể ngăn chặn hình thức kinh doanh đa cấp bất chính?
Chúng tôi cho rằng là cái điều kiện đầu tiên.
Cái vấn đề, cái nội dung đầu tiên cần phải quan tâm.
Là chúng ta phải quy định chặt chẽ, đầy đủ, rõ ràng.
Những cái điều kiện của các doanh nghiệp.
Được phép hoạt động trong lĩnh vực bán hàng đa cấp.
Chứ chúng ta không thể tức là bỏ mặc như là hiện nay.
Tức là đưa ra những cái quy định rất mơ hồ, rất chung chung.
Như trong Nghị định 42 hiện hành.
Thế cho nên dẫn đến là có thể bất cứ một doanh nghiệp nào.
Cũng có thể tham gia bán hàng đa cấp.
Thứ hai là về vấn đề trách nhiệm của các cơ quan quản lý nhà nước.
Là chúng ta phải có những cái quy định cụ thể.
Về vấn đề kiểm tra, về vấn đề hậu kiểm.
Thứ ba nữa là cần phải đề xuất.
Với nhà nước có những cái hình thức chế tài.
Nó nghiêm khắc hơn.
Đối với các hành vi bán hàng đa cấp bất chính.
Để từ đó có thể là ngăn chặn.
Và đồng thời là có tác dụng giáo dục cũng như phòng ngừa.
Đối với những cái doanh nghiệp mà có cái.
Hoạt động bán hàng đa cấp bất chính.
Và chúng tôi nghĩ rằng là.
Chỉ khi nào chúng ta làm được đầy đủ những cái nội dung đấy.
Thì chúng ta mới có thể đưa cái hoạt động bán hàng đa cấp.
Vào cái khuôn khổ pháp luật.
Chứ không nên đẻ ra rồi bỏ mặc như hiện nay.
Một lần nữa xin cảm ơn luật sư đã tham gia.
Trao đổi với truyền hình nhân dân. Quý vị và các bạn thân mến, đến.